Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm nước lũ đang chảy xiết.
Mới đây, Công an xã Phước Hiệp phối hợp cùng với tổ thanh niên xung kích phòng chống lụt bão thôn Giang Nam.
Kịp thời cứu hộ thành công hai thanh niên bị nước lũ cuốn trôi khi đi qua khu vực bờ tràn sông Tranh.
Thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định.
Tối ngày 15 tháng 11, anh Nguyễn Ngọc Hùng, 29 tuổi, chú thôn Lục Lễ, xã Phước Hiệp trên đường đi làm về.
Khi đến khu vực trên, do chủ quan đã cố điều khiển xe máy đi qua và bị nước lũ cuốn trôi cả người và phương tiện.
Xuống dòng nước đang chảy xiết.
Thành em cứ nghĩ là mình đi qua được, nói chung là em có chủ quan, rồi với lại là em chạy qua đó thì không may là bị nước nó xiết quá.
Nó cuốn em cả người và xe là nhào xuống nước luôn.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, rất may lúc này lực lượng công an xã Phước Hiệp cùng tổ thanh niên xung kích của địa phương.
Đang tổ chức tuần tra tại các khu vực bị ngập lụt trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện. Không một chút do dự, bất chấp hiểm nguy, các anh đã nhanh chóng tiếp cận khu vực người bị nạn.
Tổ chức ứng cứu, đưa người và tài sản lên bờ một cách an toàn.
để mà kịp thời cứu cái người thanh niên nó bị trôi xuống nước.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định là một trong những địa bàn thuộc vùng rốn lũ của tỉnh. Do đó, trong những ngày vừa qua, với lượng mưa lớn kéo dài và mực nước lũ từ các nhánh sông đổ về khiến nhiều nơi trên địa bàn.
Huyện Tuy Phước bị ngập cục bộ, trong đó địa bàn xã Phước Hiệp chịu ảnh hưởng không nhỏ. Trước tình hình trên, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Của huyện Tuy Phước đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp và chuẩn bị đầy đủ vật tư, phương tiện hộ đê, cứu hộ, cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ nhằm kịp thời ứng phó, cứu nạn cứu hộ người dân bị nạn trong lũ và khắc phục hậu quả sau lũ. Hành động dũng.
Đây sẽ là động lực để các anh tiếp tục nỗ lực sát cánh cùng người dân trong công tác phòng chống bão lũ và thiên tai.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại khu vực bờ tràn sông Tranh.
Thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước.
Những ngày qua, mưa lớn kết hợp với lũ dâng cao đã khiến một số tuyến đường nơi đây bị ngập lụt.
Và để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng chức năng đã lập các chốt chặn để không cho người và phương tiện đi qua những khu vực này.
Đồng thời khuyến cáo người dân tuyệt đối không điều khiển phương tiện qua lại những dòng nước đang chảy xiết để tránh gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.